Kính chào quý vị và các bạn, mở đầu bản tin nhanh tối nay là thông tin từ tỉnh Tây Ninh.
Công an huyện Dương Minh Châu đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Hoàng Dũng, tạm trú tại huyện Dương Minh Châu.
Để điều tra làm rõ về hành vi giết người.
Vào ngày 25 tháng 5, mâu thuẫn với anh Đặng Đinh Đông, Dũng đã lấy dao bấm bằng kim loại.
Để sẵn trong xe máy đâm anh Đông nhưng anh này né được.
Anh Nguyễn Huỳnh Anh Hảo đang ở cạnh đó dùng ghế nhựa đánh vào người Dũng.
Thì bị Dũng dùng dao đâm trúng vào phía sau đầu gây thương tích nặng và tử vong tại bệnh viện.
Đối tượng Dũng sau khi gây án đã đến công an huyện Dương Minh Châu đầu thú.